Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Ngân Văn Hiền là đối tượng đã tổ chức bán hai phụ nữ sang Trung Quốc với giá 150 triệu đồng.
Qua công tác xác minh, ban chuyên án đã xác định được đối tượng Ngân Văn Hiền, sinh năm 1995, trú tại bản Trăm Puông, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức bán hai phụ nữ tại bản Trăm Puông, xã Mường Linh, huyện Tương Dương sang Trung Quốc với giá 150 triệu đồng.
Tuy nhiên, từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 7 năm 2017, Ngân Văn Hiền đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 13 tháng 7 năm 2017, biết đối tượng đã trở về địa phương và có dấu hiệu tiếp tục phạm tội, ban chuyên án đã bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan điều tra công an huyện Tương Dương, đối tượng khai nhận đã tổ chức lừa bán người sang Trung Quốc để kiếm lời. Hiện chuyên án đang được điều tra mở rộng.